Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 3 tới đây thì Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Nga.
Theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định thì chuyến thăm nhằm tăng cường tin cậy lẫn nhau giữa hai nước là chuyến thăm hữu nghị, hợp tác và hòa bình.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, trong khuôn khổ chuyến thăm từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 3.
Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có cuộc trao đổi sâu rộng về quan hệ song phương.
Và các vấn đề quốc tế, khu vực lớn cùng quan tâm, thúc đẩy phối hợp chiến lược và hợp tác thiết thực giữa hai nước.
Tạo động lực mới cho sự phát triển của quan hệ song phương.
Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ vào chiều nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nhấn mạnh.
Ý nghĩa và tầm ảnh hưởng của mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Moscow đã vượt xa phạm trù song phương.
Chuyến thăm Nga của Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ là chuyến đi hữu nghị, hợp tác và hòa bình.
Giúp làm sâu sắc hơn tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa Trung Quốc và Nga.
Ông tái khẳng định Bắc Kinh luôn đứng về phía hòa bình và đối thoại trong vấn đề Ukraine.
Trung Quốc và Nga đã nhất trí thiết lập quan hệ đối tác không giới hạn vào tháng 2 năm 2000.
Vài tuần trước khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Moscow và Bắc Kinh đã nhiều lần tái khẳng định về sức bền vững của mối quan hệ song phương.